Ngày 21 tháng 12 tại thành phố Bạc Liêu, Báo điện tử Đảng Cộng sản Việt Nam đã tổ chức hội nghị.
Cộng tác viên khu vực phía Nam và tập huấn nghiệp vụ báo chí năm 2018 cho cán bộ phóng viên, cộng tác viên.
Việc tổ chức hội nghị với mong muốn các đại biểu, cộng tác viên bằng năng lực kinh nghiệm thực tiễn.
Trong quá trình công tác của mình, đề xuất các giải pháp góp phần nâng cao hơn nữa chất lượng nội dung.
Phương thức thông tin 7 ấn phẩm, đáp ứng yêu cầu xây dựng báo thành cơ quan báo chí chủ lực, hiện đại.
Đa phương tiện, xứng đáng là tiếng nói của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Báo điện tử Đảng Cộng sản Việt Nam hiện có hơn 200 cộng tác viên trải rộng trên 63 tỉnh, thành phố trong cả nước.
Và các ban bộ ngành trung ương, trong đó có 15 cộng tác viên đặc biệt, 60 cộng tác viên thường xuyên.
Cùng một số lớn cộng tác viên không thường xuyên. Năm 2018, các cộng tác viên đã đóng góp hơn 1.500 tin bài ảnh.
Cũng tại hội nghị, các phóng viên, cộng tác viên đã được tập huấn nghiệp vụ báo chí với 4 nội dung chủ yếu.
Như hình thức giao diện, chuyên trang, chuyên mục, chất lượng nội dung các ấn phẩm của báo.
Công tác cộng tác viên, công tác trị sự, khen thưởng.